Vào trưa nay thì Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 26 tháng 8.
Thành phố đã ghi nhận thêm 33 ca mắc mới COVID-19, trong đó thì có 23 ca tại cộng đồng và 10 ca tại khu cách ly.
Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký văn bản về việc tăng cường các biện pháp chống dịch trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tuyên truyền mạnh hơn, hiệu quả hơn để nhân dân nắm rõ sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Và thực hiện nghiêm các quy định của thành phố tại các chỉ thị công điện của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trong thời gian giãn cách xã hội yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu ở đó, cách ly người với người, nhà với nhà.
Xã phường với xã phường và phải đảm bảo các yêu cầu y tế, lương thực thực phẩm, dịch vụ thiết yếu và trật tự an toàn xã hội cho người dân ngay tại xã phường thị trấn.
Về xét nghiệm diện rộng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Y tế tiếp tục xét nghiệm cho các trường hợp bị ho sốt tại cộng đồng.
Để sàng lọc, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng, truy vết F1, làm sạch cộng đồng, trong đó tập trung cao điểm trong đợt từ nay đến ngày 30 tháng 8 và từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9.
Về công tác an ninh trật tự an toàn thông tin trên địa bàn thành phố, giao công an thành phố phối hợp với Bộ Tư lệnh Thủ đô và các lực lượng địa phương.
Siết chặt kiểm soát tại 23 chốt vào thành phố, tiếp tục triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Trong đợt giãn cách xã hội và dịp kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.